Thưa quý vị, nghi phạm trích điện giết chết nam thanh niên ở Nam Kinh, ở Dương Kinh, Hải Phòng.
Đã bị lực lượng chức năng Hải Phòng phối hợp bắt giữ.
Đó là Trần Hữu Côn cũng chính là họ hàng của nạn nhân.
Nạn nhân là anh Trần Công Nguyên, 32 tuổi, ở phường Đa Phúc, quận Dương Kinh.
Được phát hiện tử vong trên giường, bên cạnh có dây điện.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định đối tượng gây án là Trần Hữu Côn.
Sinh sống tại Bình Dương, vừa mới về quê ở Hải Phòng.
Nguyên nhân gây ra án mạng là do mâu thuẫn từ trước.
Côn bị bắt giữ khi đang trên đường bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam. Hiện cơ.
Quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục thu thập chứng cứ để.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Văn Tiến sinh năm 2005.
Ở khu dân cư Nhân Hưng, phường Chí Minh, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 8 và 9 tháng 5 năm 2023.
Tiến là đối tượng đã bán ba điếu thuốc.
Bên trong có chứa các sợi khô màu vàng dạng cỏ mỹ.
Cho một đối tượng ở phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh với giá là 450.000 đồng.
Tiến cho biết số thuốc trên được Tiến lấy từ một đối tượng quen biết trên mạng xã hội.
Khi bán xong, Tiến được hưởng 50.000 đồng.
Kết quả giám định, các chất bên trong điếu thuốc mà Tiến bán có chứa ma túy.
Điều đáng nói là Tiến hiện đang là học sinh lớp 12 của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Trên địa bàn thành phố Chí Linh đang chuẩn bị bước vào kỳ thi tốt nghiệp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Chí Linh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng 20 ngày để tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lê Đình Hội, chú xã Xuân Xuân Nam, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, vừa bị bắt giữ về tội trộm cắp tài sản.
Ngày 25 tháng 4 và 22 tháng 5 năm ngoái, hội lén lút bán một phần diện tích rừng keo.
Tại tiểu khu 132 khu vực Bầu Năng, thôn Tân Vinh.
Xã Xuân Sơn Nam, thuộc quyền sở hữu của ông Lê Thành Thủy, chú thị trấn Vân Canh, huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Cho ông Hồ Hoàng Châu ở thị trấn La Hai để lấy 60 triệu đồng.
Ngày hôm sau, ông Châu thuê nhân công khai thác toàn bộ diện tích rừng keo đã mua lại của hội.
Đến ngày 20 tháng 6 năm 2022, ông Thủy phát hiện sự việc nên trình báo cơ quan công an.
Kết quả điều tra xác định hành vi của Lê Đình Hội gây thiệt hại cho vườn keo của ông Thủy.
Với trị giá là hơn 265 triệu đồng.
Trưa ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã phá tụ điểm cờ bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một phần đất trống trên địa bàn xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 con gà, tạm giữ 16 điện thoại di động, 9 xe mô tô và gần 70 triệu đồng.
Đồng thời tiến hành làm việc đối với 18 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc này.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời khai nhận tụ điểm cờ bạc.
Do đối tượng Hồ Văn Cần sinh năm 1981, trú tại xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho tổ chức.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự bàn giao cho công an thành phố Mỹ Tho.
Tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Nghi phạm trích điện giết chết nam thanh niên tại Dương Kinh, thành phố Hải Phòng đã bị lực lượng chức năng Hải Phòng phối hợp bắt giữ.
Đó là đối tượng Trần Hữu Côn cũng chính là họ hàng của nạn nhân.
Nạn nhân là anh Trần Công Nguyên, 32 tuổi, ở phường Đa Phúc, quận Dương Kinh, được phát hiện tử vong trên giường, bên cạnh có dây điện.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định đối tượng gây án là Trần Hữu Côn sinh sống tại Bình Dương, vừa mới về quê ở Hải Phòng.
Nguyên nhân gây ra án mạng là do mâu thuẫn từ trước. Côn đã bị bắt giữ khi đang trên đường bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Trộm hơn 4,6 hectare rừng keo của người khác để bán, Lê Đình Hội trú tại xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Vừa bị công an huyện Đồng Xuân, Phú Yên bắt giữ về tội trộm cắp tài sản.
Vào ngày 25 tháng 4 và 22 tháng 5 năm 2022, Hội lén lút bán một phần diện tích rừng keo tại tiểu khu 132, khu vực Bầu Năng.
Thôn Tân Vinh, xã Xuân Sơn Nam, thuộc quyền sở hữu của ông Lê Thành Thủy, trú tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Cho ông Hồ Hoàng Châu ở thị trấn La Hai để lấy 60 triệu đồng.
Sau đó ông Châu thuê nhân công khai thác toàn bộ diện tích rừng keo đã mua lại của hội.
Thì ông Thủy phát hiện sự việc nên trình báo cơ quan công an.
Kết quả điều tra xác định hành vi của Lê Đình Hội gây thiệt hại cho vườn keo của ông Thủy với trị giá hơn 265 triệu đồng.
Công an tp Hà Nội cho biết hiện nay trên mạng xã hội đang xuất hiện các tài khoản giả danh luật sư.
Đăng bài về việc hỗ trợ thu hồi tiền bị lừa đảo.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo này.
Các đối tượng lừa đảo sẽ giả vờ kết nối với bên an ninh mạng.
Thông báo với nạn nhân số tiền bị lừa đã được kẻ gian chuyển qua hình thức cá cược đặt lệnh trực tuyến với mục đích rửa tiền.
Luật sư giả yêu cầu nạn nhân đóng tiền để tham gia vào trò cá cược, đặt lệnh để thu hồi số tiền đã mất.
Khi các nạn nhân mắc bẫy, nạp tiền thì các đối tượng sẽ thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi và yêu cầu phải nạp thêm tiền.
Hệ thống mới cho rút về.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác khi phát hiện có dấu hiệu bị lừa đảo.
Người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Sau vụ trẻ bị đánh trong thời gian tham gia khóa tu mùa hè ở chùa Cự Đà.
Ubnd huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã kiểm tra và yêu cầu tạm dừng tổ chức các khóa tu.
Lãnh đạo Ban Tôn giáo tp Hà Nội cho biết, ban đã làm việc với Giáo hội Phật giáo huyện Thanh Oai.
Về trường hợp một phụ huynh phản ánh con bị đánh tại khóa tu mùa hè ở chùa Cự Đà.
Ban Tôn giáo Hà Nội cũng đã yêu cầu các quận huyện tổng hợp toàn bộ danh sách khóa tu tổ chức.
Trong mùa hè năm 2023. Nếu nhà chùa chưa đủ điều kiện thì tạm dừng các khóa tu lại.
Trong khi đó, lãnh đạo UBND xã Cự Khê cho biết sau khi nắm được thông tin, xã đã tổ chức.
Đoàn kiểm tra cơ sở vật chất tại chùa Cự Đà. Qua đó, các khóa tu đều có danh sách các em đăng ký.
Cơ sở vật chất tại chùa cơ bản đảm bảo. Tuy nhiên, thời điểm khóa tu thứ hai diễn ra.
Địa phương bị cắt điện và nước, do đó cũng ảnh hưởng đến sinh hoạt của các em.
Trước đó, phụ huynh một em học sinh đã đăng tin trên mạng xã hội về việc con trai 11 tuổi.
Bị bạn đánh ở khóa tu của chùa Cự Đà khiến cho em này bị chấn thương ở tay.
Con chị nói bị bạn đánh bằng ghế gỗ, không được tắm, nhà vệ sinh bẩn và phải ngủ ở dưới nền đất.
Một vụ án mạng khác cũng xảy ra vào đêm ngày 17 tháng 6 tại Bình Phước.
Sau khi hai nhóm thanh niên hỗn chiến, hiện công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an.
Thị xã Phước Long đang tổ chức khám nghiệm hiện trường truy bắt các đối tượng.
Vụ hỗn chiến xảy ra tại khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Hai nhóm thanh niên đuổi nhau la hét giữa đêm mưa.
Vụ việc khiến cho một người đã tử vong, một người bị thương nặng.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Xác minh ban đầu, nạn nhân tử vong là Nguyễn Hoàng Tân, là người trên địa bàn.
Còn người bị thương chưa xác định được danh tính.
Cũng để điều tra về hành vi giết người, vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đã tạm giữ hình sự Lê Hữu Thuận, trú tại huyện Đông Sơn.
Vào sáng ngày 16 tháng 6, Lê Hữu Thuận gọi điện thoại cho một người phụ nữ đến nhà để giải quyết chuyện vay nợ.
Tuy nhiên sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Thuận đã dùng dao chém nhiều nhát khiến cho người phụ nữ tử vong tại chỗ và con trai của người này bị thương nặng.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Tuy nhiên biết không thể thoát tội, Lê Hữu Thuận đã mang theo hung khí gây án đến cơ quan đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Aiga Pirik, quốc tịch Latvia, trú ở tp Thủ Đức, tp Hcm về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Aiga Blic được xác định là đã thuê người đứng tên đại diện pháp luật để thành lập ba công ty.
Digital Credit và FinCap Việt Nam.
Thực hiện hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023, thông qua hai trang web tamo.vn và findo.vn.
Ba công ty đã giải ngân cho vay hơn 2 triệu lượt vay, tổng cộng hơn 6.072 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hơn 4.100 tỷ đồng.
Khám xét ba công ty, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Từ đó đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm.
Chiều nay, UBND tp Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã thống kê sơ bộ tình hình thiệt hại do mưa lũ gây ra trên địa bàn.
Từ đêm ngày 17 cho đến ngày 18 tháng 6.
Bước đầu xác định có một người tử vong, một người bị thương, một nhà máy thủy điện.
Hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Điều đáng chú ý là từ 6 giờ 30 phút sáng nay, nhà máy thủy điện Dambri buộc phải dừng phát điện để khắc phục hậu quả.
Trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ, UBND tp Bảo Lộc đã ban hành văn bản hỏa tốc.
Chỉ đạo các ngành chức năng và các địa phương huy động lực lượng trực chiến tại các khu vực sung yếu.
Để kịp thời triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân.
Đồng thời giả soát kiểm tra các khu vực thấp trũng, khu vực có nguy cơ sạt lở.
Để cảnh báo và chủ động vận động sơ tán người dân trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, đồng thời truy bắt các đối tượng liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng.
Khiến một người bị đâm tử vong, một người bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm ngày 17 tháng 6, người dân sống hai bên đường DT 7.
Thuộc khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Nghe thấy tiếng đuổi nhau la hét giữa đêm mưa.
Khi người dân chạy ra ngoài thì phát hiện hai nhóm thanh niên đang hỗn chiến trên đường.
Hai thanh niên gục ngã, trong đó một người đã tử vong, một người bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Qua xác minh ban đầu, nạn nhân tử vong được xác định là Nguyễn Hoàng Tân.
tuổi, chú thị xã Phước Long.
Người bị thương nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy hiện chưa rõ tên tuổi.
Tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, một vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra vào đêm ngày hôm qua.
Khi một gia đình đang ngủ thì ta luy đất đá cao 7 mét đổ sập vùi lấp. Ngay sau khi tiếp nhận.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khẩn trương tiếp cận hiện trường cứu nạn cứu hộ hai nạn nhân.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút đêm ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Nhận được tin báo về việc một gia đình bốn người đang ngủ thì bất ngờ bị ta lui nứt vỡ đổ sập vào nhà.
Vùi lấp các thành viên thuộc địa bàn thôn Ánh Mai 1, xã Lộc Châu.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3 đã xuất 3 xe cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường khẩn trương.
Thực hiện các biện pháp giải cứu nạn nhân.
Thông tin tại hiện trường, hai cháu bé nằm ngoài cùng bị tác động ít được người dân hỗ trợ đưa ra ngoài.
Người vợ nằm giữa bị vùi lấp hoàn toàn, may mắn sống sót nhờ một khe nhỏ.
Còn người chồng nằm ở phía trong cùng đã tử vong.
Sau 2 giờ đồng hồ giải cứu, nạn nhân nữ đã được cứu ra khỏi khu vực sạt lở và được chuyển đến Bệnh viện 2 Lâm Đồng cấp cứu.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ mới tìm thấy thi thể của nạn nhân Nam.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Vào sáng ngày 18 tháng 6, Công an tỉnh Phú Yên xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa hai xe ô tô khách khiến hai người chết, nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút ngày 17 tháng 6 tại km 1334 cộng 100 quốc lộ 1 đoạn qua huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Xe ô tô khách do anh Lê Hồng Quang chú tại tỉnh Bình Định điều khiển chạy theo hướng Nam Bắc đã va chạm với xe ô tô khách.
Do anh Đỗ Tấn Quý sinh năm 1977 trú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một hành khách tử vong và nhiều người bị thương phải đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu điều trị.
Và trong đêm qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên đã huy động toàn bộ bác sĩ điều dưỡng các khoa tiếp nhận phân loại bệnh nhân để cứu chữa.
Và sáng ngày 18 tháng 6 có một nạn nhân tử vong. Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đang tập trung khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vào sáng ngày hôm nay, gần 1.000 thí sinh đã bước vào kỳ thi tuyển sinh văn bằng 2 do Bộ Công an tổ chức.
Và đây là năm thứ tư liên tiếp Bộ Công an tổ chức kỳ thi tuyển sinh văn bằng 2 vào các trường Công an Nhân dân với mục đích mở rộng nguồn tuyển.
Thu hút được học viên tốt nghiệp loại giỏi, nhân tài vào lực lượng công an nhân dân.
Từ 6 giờ sáng, tại điểm thi Học viện An ninh, công tác chuẩn bị thi đã sẵn sàng để đón các thí sinh.
Phòng để đồ cho thí sinh được bố trí cách xa điểm thi trên 25 mét.
Các tình nguyện viên cũng sẵn sàng tại các điểm chốt để sẵn sàng hỗ trợ các thí sinh.
Lần này thi thì em vẫn có một áp lực căng thẳng.
Nên nhưng mà mục tiêu của em là vẫn là được vào được trong đội ngũ của ngành công an và được phục vụ trong ngành công an.
Điểm thi Học viện Cảnh sát Nhân dân thu hút hơn 100 thí sinh tham dự với nhóm ngành nghiệp vụ cảnh sát.
Với hình thức thi tự luận, các thí sinh trong ngày hôm nay đã hoàn thành hai môn thi triết học Mác Lênin.
Lý luận nhà nước và pháp luật.
Theo các thí sinh, đề thi tuyển sinh văn bằng 2 kiến thức đều nằm trong kiến thức đại cương ở.

Sáng nay thì bọn em thi môn triết học Mác Lênin.
Đây là một môn mà bọn em đánh giá là rất là khó và nó có rất nhiều những khái niệm trừu tượng.
Em cũng đã ôn luyện cái môn này rất là lâu rồi.
Và bây giờ thì có.
Trong sáng nay thì bọn em làm bài thi thì em cũng rất cố gắng và mong là sẽ đạt được kết quả tốt trong cái bài thi này.
Việc ra đề thi năm nay thì có khác so với những năm trước là Bộ Công an thống nhất.
Hướng dẫn các hội đồng tuyển sinh dạng thức và cách thức ra đề thi.
Mặc dù là tại mỗi hội đồng thi đều chủ động ra đề thi.
Nhưng mà cái việc ra đề thi này thống nhất theo dạng thức và cái cách thức chung của bộ hướng dẫn.
Năm nay Bộ Công an tiến hành tuyển sinh văn bằng 2 với hai phương thức.
Xét tuyển thẳng với những thí sinh tốt nghiệp đại học loại giỏi, xuất sắc, có chứng chỉ ngoại ngữ đạt giỏi.
Phương thức thứ hai, thí sinh tham gia thi hai môn.
tương ứng với ngành mình đăng ký tại các trường công an nhân dân.
Lấy điểm thi để xét tuyển.